Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh lệch đông sẽ là hình thế chính chi phối thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ trong 24 giờ tới.
Vì vậy, thời tiết chủ đạo sẽ là tình trạng nhiều mây và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Khiến tầm nhìn giảm thấp, ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
Còn ban ngày trời giảm mây, trưa chiều hửng nắng với nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Dự báo xa từ ngày 16 tháng 12, gió mùa đông bắc mạnh tràn về.
Miền Bắc sẽ đón đợt rét đậm rét hại đầu tiên trong mùa đông năm nay.
Với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết khá là giống với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Đêm và sáng nhiều mây, trưa chiều có nắng, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ổn định, trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất từ.

Thời tiết nhìn chung là còn tạnh giáo, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật.
6 tháng 12 mưa sẽ gia tăng khi gió mùa tràn về.
Di chuyển sâu vào phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
nên thời tiết phổ biến là không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên và từ 31 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Ngày 14 tháng 12, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, biển động.
Từ đêm mai gió giảm dần.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây không mưa, đêm và sáng sớm thì có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời lạnh.
nhiệt độ là từ hai mươi một hai mươi tám độ